Thưa quý vị, trước bối cảnh số ca nhiễm mới ở tp hcm trong thời gian gần đây.
Thường xuyên được ghi nhận ở ngưỡng 1.000 đến 1.500 ca trên một ngày.
Các chuyên gia đã có những dự báo về tình hình dịch thời gian sắp tới.
Đại dịch sẽ có thể diễn biến như thế nào tại tp hcm?
Hãy cùng lắng nghe một vài ý kiến của các chuyên gia ngay sau đây.
Dù lãnh đạo thành phố khẳng định tình hình dịch đang trong tầm kiểm soát.
Việc số ca nhiễm tăng nhanh vẫn mang đến lo ngại về nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Vừa qua, thạc sĩ Ngô Hoàng Anh và tiến sĩ Romain Roganet dưới sự hỗ trợ theo dõi của đơn vị mô hình hóa dịch tễ.
Tại Đại học Monash Australia đã phân tích và cung cấp dự báo liên quan tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình được hiệu chỉnh với ba dữ liệu gồm số ca dương tính được cung cấp bởi Sở Y tế Tp hcm.
Số giường hồi sức tích cực và số ca tử vong hàng ngày.
Kết quả cho thấy nhiều khả năng từ nay đến cuối tháng 3.
Năm 2022, tp hcm sẽ phải đối mặt với ít nhất một làn sóng dịch mới.
Độ lớn của làn sóng dịch này sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào việc thực thi các biện pháp kiểm soát của thành phố.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, số ca nhiễm SARS-CoV-2 của thành phố sẽ dao động.
Trong khoảng 700.000 đến 1.200.000 người, trung bình khoảng 3.300 đến 5.000 ca một ngày.
Bên cạnh đó, số F0 tử vong trong thời gian trên cũng sẽ ở khoảng 11.500 đến.
trung bình khoảng ba ba trăm linh năm ca một ngày
Đến 123 ca một ngày. Như vậy, số ca nhiễm mới được dự báo sẽ tăng khoảng 2 đến 4 lần so với thời điểm hiện tại.
Số ca tử vong cũng tăng khoảng 1,5 đến 2 lần.
Cũng từ dự báo trên, số giường hồi sức tích cực gồm ECMO, thở máy xâm lấn và không xâm lấn.
Tp hcm cần chuẩn bị trong thời gian này là khoảng 1.
Hiện nay, thế giới chưa có bằng chứng khoa học về độc lực và hiệu quả của vaccine đối với biến chủng Omicron.
Do đó, các ước tính trên chỉ dựa vào giả định tạm thời.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đánh giá nếu tình trạng trên xảy ra, hệ thống y tế của tp hcm sẽ chịu áp lực khá lớn.
Với những dự báo trên, các nhà nghiên cứu gợi ý biện pháp hàng đầu trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Mang lại hiệu quả nhất cho tp hcm là nhanh chóng tiêm mũi vaccine tăng cường mũi 3 sau 6 tháng.
Đối tượng ưu tiên là nhóm có nguy cơ cao gồm nhân viên y tế, người cao tuổi và trường hợp mắc bệnh nền.
Thậm chí, các chuyên gia này cũng khuyến khích Thành phố Hồ Chí Minh có thể xem xét tiêm mũi tăng cường sau 3 tháng nếu nguồn cung vaccine cho phép.
Mũi vaccine tăng cường không chỉ phòng biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập.
Nó còn giúp chúng ta phòng chống nguy cơ xuất hiện các biến chủng mới từ chính nội tại quốc gia.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay.
Một biện pháp quan trọng khác cũng được bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhấn mạnh là nâng số giường hồi sức tích cực ICU.
Để giảm tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 tử vong, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Cũng cho rằng tp hcm phải nhanh chóng giải quyết vấn đề bệnh nhân COVID-19 không được tiếp cận sớm với y tế.
Tình trạng này có thể đến từ việc hệ thống y tế bị quá tải, y bác sĩ không tới kịp khi nhận thông tin từ người dân.
Việc truyền thông chưa đủ mạnh. Thậm chí chúng ta cần loại bỏ việc chủ quan coi thường diễn biến nặng dẫn đến không theo dõi sát F0.
Để đối phó với diễn biến dịch bệnh phức tạp và số F0 tại nhà đang gia tăng, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản.
Về việc huy động hệ thống nhà thuốc tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có các hoạt động cung ứng thuốc cho F0 tại nhà.
Hồ Chí Minh đề nghị 6.500 nhà thuốc trên địa bàn cung ứng thuốc cho F0 tại nhà.
Nhằm tăng cường vận dụng các bài học kinh nghiệm của ngành y tế được đúc kết từ thực tiễn công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có bài học kinh nghiệm về huy động mọi nguồn lực trong xã hội.
Sở Y tế tp hcm chính thức huy động hệ thống các nhà thuốc tham gia các hoạt động giúp hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Thống kê từ Sở Y tế, Tp hcm hiện có hơn 6.500 nhà thuốc phân bố khắp 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các nhà thuốc thường ở các khu vực đông dân cư như gần chợ, khu công nghiệp.
Nên việc kêu gọi các nhà thuốc tham gia chống dịch COVID-19 sẽ mang ý nghĩa thiết thực, cần thiết trong tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Sở Y tế đề nghị các nhà thuốc trên địa bàn thành phố sẵn sàng tham gia các hoạt động phòng chống dịch COVID-19, cụ thể như sau.
Hoạt động 1, cung ứng đầy đủ và đúng theo quy định các vật dụng và thuốc cần thiết cho công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người mắc COVID-19.
Hoạt động 2, truyền thông tư vấn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F.
Hoạt động 3, tham gia làm cầu nối giữa người F với các trạm y tế, trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc COVID-19 cộng đồng.
Theo số liệu mới nhất trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Tính từ 16 h ngày chín tháng 12 đến 16 h ngày mười tháng 12.
Việt Nam ghi nhận 14.839 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 14.819 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 481 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố, có 8.843 ca trong cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 12 trên 49.
Xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 12 có 1.029.505 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 130 935 854 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 74 550 657 liều.
tiêm mũi hai là năm mươi sáu ba trăm tám mươi sáu liều
385.197 liều.
Trước diễn biến dịch phức tạp, Thủ tướng chỉ ra một số nguyên nhân của những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Theo đó, có nơi có lúc một bộ phận người dân còn lơ là chủ quan, thiếu cảnh giác.
Thỏa mãn với kết quả đạt được và hiểu chưa đúng về hiệu quả của vaccine.
Sau khi tiêm vẫn có thể nhiễm nhưng giảm lây nhiễm, giảm tăng nặng, giảm tử vong.
Nhất là khi kết hợp và triển khai kịp thời các biện pháp khác.
Chính vì vậy, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thần tốc hơn nữa trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và bảo đảm thuốc điều trị, chậm nhất là cuối tháng 12 phải cơ bản hoàn thành việc tiêm hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy mạnh việc tiêm mũi ba.
Tình hình dịch COVID-19 trên cả nước vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tuy nhiên, các địa phương cũng đang kiểm soát tốt tình hình.
Tại tp hcm cũng vậy.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt các cơ quan báo chí tại tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nêu quyết tâm kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố để người dân có một cái Tết yên bình.
Trong buổi gặp mặt, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Đại dịch COVID-19 vừa qua đã để lại những khó khăn, hậu quả không thể nói hết bằng lời.
Tuy nhiên, điều đọng lại trong mỗi người là tình dân tộc, nghĩa đồng bào, sự đồng cam cộng khổ.
Thắt lưng buộc bụng và nhiều nghĩa cử âm thầm lặng lẽ.
Ông cũng bày tỏ, đại dịch khủng khiếp, khốc liệt khiến nhiều người trong số chúng ta không kìm được xúc động khi nhớ lại.
Những ngày tháng ấy không giấy mực nào có thể viết hết, cảm nhận hết.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố thông tin, hiện tại dịch COVID-19 trên thế giới, các nước trong khu vực và nước ta còn diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam, số ca nhiễm, ca nặng và số người tử vong chưa được kéo giảm.
Sáng nay, Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Với các tỉnh thành, Thủ tướng chỉ đạo các địa phương cần sớm đạt chuyển biến về tình hình dịch bệnh.
Chuẩn bị cho người dân đón Tết bình yên, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh dẫn lại.
Để đạt được mục đích nêu trên, ông Nguyễn Văn Nên đề nghị các đơn vị tăng cường thực hiện có hiệu quả.
Nghị định số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế để đạt hiệu quả trên từng địa bàn.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Tp hcm nhấn mạnh thuốc điều trị đóng vai trò quan trọng.
Vaccine COVID-19 là chìa khóa, biện pháp 5K và ý thức người dân là biện pháp cực kỳ có ý nghĩa.
Ông Nguyễn Văn Nên phân tích, qua các số liệu thống kê, một dấu hiệu đáng lo về dịch tễ của Tp hcm.
Là hơn 50% ca mắc COVID-19 tử vong thời gian qua chưa tiêm vaccine COVID-19.
Trong giai đoạn mở cửa lại các dịch vụ để khôi phục kinh tế.
Những người này nằm trong nhóm nguy hiểm có nguy cơ cao mắc COVID-19.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng quán triệt hiện tại thành phố cần tập trung thực hiện.
Cả ba mục tiêu là bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân, phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo đời sống nhân dân.
Thành phố cần nỗ lực tối đa để không quay lại tình trạng quá sức chịu đựng.
Hay buộc phải áp dụng các biện pháp khác để phòng chống dịch.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo chủ trì họp trực tuyến toàn quốc, ban chỉ đạo quốc gia với ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dự họp tại đầu cầu trụ sở chính phủ có các thành viên ban chỉ đạo.
Là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương, cơ quan.
Dự họp các điểm cầu ở các địa phương có bí thư thành ủy, tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và lãnh đạo các cơ sở ngành liên quan.
Phát biểu ý kiến mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Cuộc họp trực tuyến với 63 ban chỉ đạo phòng chống dịch các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương này.
Là cuộc họp phiên thứ 10 sau khi kiện toàn ban chỉ đạo.
Mấy ngày nay, diễn biến dịch phức tạp, có nhiều ca mắc cộng đồng, ca chuyển nặng và ca tử vong.
Do đó, ban chỉ đạo họp để đánh giá, nhìn nhận lại tình hình kể từ cuộc họp ban chỉ đạo.
Ngày 20 tháng 11 đến nay, qua đó phân tích nguyên nhân, xác định nhiệm vụ.
Giải pháp, mục tiêu để triển khai trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị cuộc họp này cần thảo luận tập trung vào.
Nhóm công việc trọng tâm, cần đưa ra giải pháp cụ thể.
Trên tinh thần đó, bảo đảm thống nhất từ các ban chỉ đạo các tỉnh, các huyện.
Đến xã về mục tiêu, lộ trình, công tác phòng chống dịch cần phải làm chặt chẽ.
Nghiêm túc, khoa học, phù hợp và hiệu quả.
Phân tích nguyên nhân các ca mắc trong cộng đồng.
Qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 có kinh nghiệm và bài học quý gì?
Để chia sẻ với cả nước, cần phải bổ sung điều gì?
Thủ tướng khẳng định hiện nay đã đủ vaccine để tiêm nhắc lại, yêu cầu chậm nhất.
Đến ngày
Tháng mười hai phải tiêm đủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi ba cho các đối tượng cần phải tiêm, phải có lộ trình để tiếp tục lộ trình mở cửa.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương báo cáo tình hình y tế dự phòng.
Y tế cơ sở, thuốc điều trị có đủ sử dụng không, cần tăng cường cái gì?
Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn?
Các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân.
Quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?